xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 10,3 độ Vĩ Bắc, 113,6 độ Kinh Đông, cách đảo Song Tử Tây thuộc quần đảo Trường Sa khoảng 150 km về phía tây nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 19 h ngày 21 tháng 12, vị trí tâm bão ở khoảng 8,8 độ Vĩ Bắc, 111,2 độ Kinh Đông.
Vùng nguy hiểm do bão trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Từ vĩ tuyến 7 đến 11,5 độ vĩ Bắc, từ kinh tuyến 109,5 đến 115,0 độ kinh đông.
Vùng biển khu vực giữa Nam và Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, có gió mạnh cấp 6 đến cấp 7, vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, biển động rất mạnh, sóng biển cao từ 5 đến 7 mét.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do bão cấp 3.
Thưa quý vị, trước tình hình vào ngày hôm qua 20 tháng 12, áp thấp nhiệt đới đã đi vào Biển Đông và mạnh lên thành cơn bão số 14.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Hồ Chí Minh đã yêu cầu các đơn vị địa phương chủ động triển khai các biện pháp phòng chống bão, đảm bảo an toàn cho người dân trên địa bàn thành phố.
Các đơn vị địa phương, đặc biệt là huyện Cần Giờ, cần theo dõi chặt chẽ diễn biến của áp thấp nhiệt đới để kịp thời triển khai ứng phó.
Phương án thường xuyên thông báo với các thuyền trưởng, chủ tàu cá, tàu hàng, phương tiện vận tải trên biển và dân cư ven biển biết diễn biến của áp thấp nhiệt đới, kiểm đếm nắm chắc số lượng vị trí, số đăng ký tàu thuyền, số lượng thuyền viên trên mỗi tàu.
Theo cảnh báo, cơn bão số 14 có hướng di chuyển rất khó lường và rủi ro cao cho tàu thuyền do bão tương tác với khối không khí lạnh, có thể đổi hướng nên tàu thuyền không được chủ quan.

Việc làm vẫn tiếp tục được tổ chức đều đặn nhằm giúp doanh nghiệp tìm được nguồn lao động đang thiếu hụt, nhưng làm thế nào để tuyển dụng được người cần việc lại không dễ bởi số lao động ngoại tỉnh nhập cư chiếm từ 35 đến 50%, trong khi đó lượng lao động trên đang có xu hướng tìm việc và ổn định ở địa phương trong thời gian về quê phòng tránh dịch COVID-19.
Thưa quý vị, theo Tổng cục Thủy sản thì nước ta có tiềm năng nuôi trồng thủy sản trên biển rất lớn, ước tính đạt khoảng 500.
Ha. Nuôi biển đã và đang phát triển tại nhiều địa phương trên cả nước. Đó là nhận định của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tại hội nghị Phát triển nuôi biển bền vững được tổ chức mới đây tại tỉnh Phú Yên.
Nước ta có tổng diện tích nuôi biển hơn 256.470 ha, tốc độ tăng trưởng bình quân đạt trên 23% một năm. Đến năm 2020, ước nuôi biển của Việt Nam đạt sản lượng hơn 600.000 tấn.
nước ta có tổng diện tích nuôi biển hơn sáu trăm linh tấn đến năm hai nghìn hai mươi ước nuôi biển của việt nam đạt sản lượng hơn sáu trăm linh tấn đến năm hai nghìn hai mươi ước nuôi biển của việt nam đạt sản lượng hơn sáu trăm linh tấn
Bên cạnh những thuận lợi, vẫn còn nhiều vướng mắc về cơ chế chính sách.
Và hạ tầng vùng nuôi tại các địa phương, trong đó có Phú Yên.
Và chúng ta sẽ có cái sức cạnh tranh của một cái ngành thủy sản ở một cái giai đoạn mới, đảm bảo đủ điều kiện để hội nhập. Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, vấn đề trước mắt hiện nay.
Là phải giải quyết tồn tại trong việc bàn giao mặt nước.
Bảo đảm tính ổn định lâu dài cho doanh nghiệp và người dân.
Cùng với đó, gắn cơ chế chính sách, nguồn lực với tổ chức thực hiện, bảo tồn và giảm khai thác.
Cũng theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, tăng cường nuôi biển.
Sẽ là giải pháp phát triển thủy sản một cách bền vững, có sức cạnh tranh.
Trong giai đoạn mới, bảo đảm đủ điều kiện hội nhập.
Xin được chuyển sang phần tin thế giới.
Tại Australia, ổ dịch COVID-19 mới bùng phát tại khu vực các bãi biển phía Bắc.
Của thành phố Sydney đang có nguy cơ lan rộng và đến nay.
Đã có 70 địa điểm được cảnh báo có nguy cơ lây nhiễm.
Thành phố này đang có nguy cơ tái áp đặt các biện pháp hạn chế.
Chính quyền bang New South Wales thông báo áp dụng lệnh phong tỏa trong 4 ngày.
Đối với 275.000 người dân sống tại các khu vực bãi biển phía bắc của thành phố Sydney.
Người dân chỉ được phép ra khỏi nhà nếu như có việc cần thiết.
Các sự kiện tôn giáo, tiệc tùng chỉ được phép có tối đa 30 người tham gia.
Ở những không gian kín, tất cả mọi người đều phải tuân thủ giãn cách.
Cảnh sát sẽ tăng cường giám sát.
Việc tuân thủ của người dân.
Ước tính sẽ có 25% cư dân Sydney ở ven biển phía Bắc.
Phải tuân thủ lệnh phong tỏa nghiêm ngặt đến hết đêm Giáng sinh.
Bang láng giềng Victoria cũng sẽ đóng cửa ranh giới với Sydney.
Từ đêm ngày 20 tháng 12.
Người dân thủ đô London và đông nam vùng England của Vương quốc Anh.
Sẽ vẫn phải thực thi các biện pháp hạn chế nghiêm ngặt hơn trong một thời gian.
Và việc hủy kế hoạch nới lỏng hạn chế dịp Giáng sinh là điều cần thiết.
Để khống chế sự lây lan nhanh chóng của dịch viêm đường hô hấp cấp.
Tuyên bố trên được Bộ trưởng Y tế Anh Matt Hancock đưa ra vào ngày hôm qua.
Khi trả lời phỏng vấn truyền thông.
Chính phủ Anh đang phải đối mặt với sự chỉ trích của người dân.
Do áp đặt biện pháp phong tỏa chỉ vài ngày trước dịp lễ Giáng sinh.
Tuy nhiên, Bộ trưởng Y tế Anh Matt Hancock khẳng định.
Nhà chức trách sẽ vẫn phải duy trì các biện pháp hạn chế dịch bệnh.
Cho đến khi người dân được tiêm vaccine phòng bệnh.
Bên cạnh đó, ông cũng bác bỏ khả năng.
Anh áp đặt các biện pháp phong tỏa mới trên toàn quốc.
Hiện tại, các cửa hàng bán các mặt hàng không thiết yếu.
Các phòng tập thể dục, hiệu cắt tóc ở London và đông nam vùng England.
Đã phải đóng cửa.
Tuy nhiên, ngay trước khi các biện pháp mới có hiệu lực vào ngày 20 tháng 12.
Nhiều người dân ở London đã đổ ra các nhà ga đi các nơi.
Để gặp người thân nhân dịp Giáng sinh.
Trong khi đó, trưởng nhóm kỹ thuật COVID-19 của WHO cho biết.
Là tổ chức này ghi nhận một biến thể mới của virus SARS-CoV-2 tại Nam Phi.
Song sự đột biến nằm trong dự kiến.
Một nhóm công tác của Tổ chức Y tế Thế giới đang làm việc với các nhà nghiên cứu Nam Phi.
Để xem liệu biến thể của virus SARS-CoV-2 có khả năng lây truyền cao hơn hay không.
Cũng như sẽ gây ảnh hưởng như thế nào đến việc chẩn đoán, điều trị và phát triển vaccine trong tương lai.
Tuy nhiên, theo WHO, cho đến nay không có dấu hiệu nào cho thấy sự thay đổi lớn của virus.
Kể từ khi đại dịch COVID-19 bùng phát.
Các nhà nghiên cứu Nam Phi đã giải mã trình tự gen của hàng trăm mẫu virus SARS-CoV-2.
Qua đó nhận thấy sự xuất hiện ngày càng nhiều của một biến thể trong các mẫu virus.
Bộ Y tế Nam Phi đã gửi thông tin chi tiết của biến thể tới Tổ chức Y tế Thế giới.
Nam Phi là quốc gia chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của đại dịch COVID-19 ở châu Phi.
Tính đến nay, nước này đã ghi nhận gần 25.000 ca tử vong trong số hơn 900.000.
Ca mắc bệnh. Rửa tay bằng xà phòng là một trong những biện pháp có hiệu quả phòng ngừa COVID-19.
Nhận thức này thì một công ty khởi nghiệp tại Nhật Bản đã được chính phủ cho.
Phép lắp đặt các trạm rửa tay và khử trùng điện thoại trên các con phố từ quận Ginza, trung tâm thủ đô Tokyo.
Công ty khởi nghiệp Wota đã lắp đặt 20 máy rửa tay thông minh tại các địa điểm có đông người qua lại ở quận Ginza.
Không chỉ có ích trong việc vệ sinh sạch sẽ, những chiếc máy này còn có thể lọc nước theo quy trình thân thiện với môi trường.
Mục đích của chúng tôi khi thiết kế máy này là để rửa tay khử trùng điện thoại ở bất cứ đâu trong thành phố.
Chúng tôi lẽ ra phải triển khai sớm hơn. Chúng tôi đang tăng tốc phát triển các loại máy này.
Điện thoại được cho là vật dụng lưu giữ nhiều vi khuẩn nhất, có thể là nguồn lây dịch bệnh.
Công ty Wota đã thiết kế điểm độc đáo trên chiếc máy này, đó là khử trùng và làm sạch điện thoại thông minh bằng tia cực tím.
Thật tốt khi có thể khử trùng điện thoại nhanh như vậy. Việc này nhắc nhở chúng ta phải luôn giữ sạch sẽ nó, khử trùng thường xuyên.
Chiếc máy thông minh này đã nhận được sự hưởng ứng của người dân. Công ty Wota cho biết đang sản xuất thêm 4.000 máy để phục vụ nhu cầu cả trong và ngoài nước.